Một nữ thầy cúng bị bắn chết đêm giao thừa.
Năm người trong một gia đình chết ngay trong đêm tất niên.
Không một manh mối để lại.
Tất cả chìm trong sự sợ hãi.
Với nỗ lực phá án dù trong những ngày Tết.
Kẻ thù ác đã phải ra đầu hàng.
Một giờ đêm giao thừa giữa năm cũ và năm mới của Tết Quý Tỵ.
Phòng cảnh sát điều tra tội phạm về trật tự xã hội công an tỉnh Yên Bái.
Nhận được tin báo của công an huyện Mù Cang Chải.
Báo cáo về một vụ án mạng nghiêm trọng vừa xảy ra.
Ở bản Liềm Thái, huyện Mù Cang Chải, tỉnh Yên Bái.
Ngay trong đêm, các điều tra viên phối hợp.
Cùng các cán bộ phòng kỹ thuật hình sự công an tỉnh Yên Bái.
Lập tức lên đường xuống bản Lìm Thái.
Tại hiện trường, cơ quan điều tra xác định.
Nạn nhân là Lò Thị Trềm, sinh năm 1972, người dân tộc Thái.
Nạn nhân nằm chết ngay trong căn nhà gốm của mình.
Khám nghiệm hiện trường, khám nghiệm tử thi.
Cơ quan điều tra nhận thấy phần đầu và nửa khuôn mặt bên phải của nạn nhân.
Có nhiều vết đạn găm, chảy nhiều máu.
Và đây là nguyên nhân khiến nạn nhân tử vong.
Quanh khu vực thi thể của nạn nhân.
Cán bộ kỹ thuật hình sự thu được những viên đạn bi.
Loại đạn được sử dụng nhiều ở súng tự chế của bà con dân tộc.
Tại mặt trước của ngôi nhà gỗ có một cái hở, vách gỗ.
Dính vết đen ám khói mùi thuốc súng.
Công an tỉnh Yên Bái nhận định.
Đây là vị trí hung thủ đạt súng bắn chết nạn nhân.
Người nổ súng là nam giới, tuổi trên 20.
Vị trí cây súng là rất cao, phù hợp với người từ 1m8 trở lên.
Tại sao kẻ thù ác lại chọn đúng đêm giao thừa để gây án?
Nạn nhân có mâu thuẫn gì khiến hắn ta ra tay tàn nhẫn đến như vậy?
Là những câu hỏi làm đau đầu điều tra viên.
Trinh sát nhận định.
Hung thủ rất có thể là người địa phương.
Khôn ngoan khi chọn thời điểm giao thoa giữa năm cũ và năm mới.
Để gây án.
Bởi đồng bào vùng cao thường xuyên có phong tục nổ súng kíp để đón giao thừa.
Thời điểm đó tiếng súng ở nhà nạn nhân vang lên thì không ai nghi ngờ.
Đủ thời gian để kẻ thù ác trốn chạy.
Làm việc với các con của nạn nhân.
Cảnh sát được cung cấp thông tin.
Trước giao thừa khoảng 20 phút.
Có nghe tiếng lục sục.
Giống như tiếng sắp quân cờ bên vách nhà.
Trinh sát nhận định.
Đây là tiếng nạp đạn súng kíp của hung thủ.
Ra soát các mối quan hệ.
Điều tra viên nhận thấy.
Do đặc thù công việc nên nạn nhân quen biết nhiều người.
Khi xảy ra mâu thuẫn với bà con.
Nạn nhân thường dọa sẽ thả ma.
Để đối thủ mắc bệnh tật.
Và đau ốm lên miên.
Giả thiết nữ thầy cúng bị sát hại.
Vì dọa ma được đặt ra.
Giả soát 5 người theo chiều cao trên 1m8.
Cảnh sát thấy nổi lên hàm.
Văn Phương, 30 tuổi.
Chú tại xã Cao Phạ, huyện Mù Cang Chải.
Những ngày giáp Tết Quý Tỵ.
Phương bị mắc bệnh lạ.
Máu mũi chảy nhiều.
Ai hỏi, anh ta cũng bảo.
Do bị ma trài khiến bệnh mãi không khỏi.
Khi cảnh sát đến nhà lấy thông tin.
Phương liên tục hút thuốc lào.
Người bình thường thì có thể hút một hai điếu.
Xong rồi thôi.
Nhưng anh này thì hút không nghỉ.
Người dân lúc này cung cấp thêm thông tin.
Trưa 30 Tết thấy Phương đi lên núi.
Và nghe tiếng súng to vòng lại.
Rất có thể hắn ta thử súng.
Sâu chuỗi nhiều tình tiết.
Cảnh sát nhận định.
Phương chính là hung thủ sát hại nữ thầy cúng.
Nên thực thi bắt vào ngày 12 tháng 2 năm 2000.
Tại cơ quan điều tra.
Phương liên tục bị chảy máu mũi.
Bảo rằng bị ma chài.
Cảnh sát giải thích rằng.
Đó là do bệnh lý.
Và khi được bác sĩ điều trị.
Phương đã hiểu ra.
Khai từng quan hệ tình cảm với nạn nhân.
Song bị gia đình ngăn cản.
Khi bị chảy máu mũi.
Anh ta cứ nghĩ rằng.
Bạn gái cũ đang trả thù mình.
Nên ra tay sát hại nhằm đổi mạng.
khi bị chảy máu mũi
Để thực hiện kế hoạch.
Chiều 30 Tết.
Phương lên núi thử súng kíp.
Khoảng giờ.
Phương băng rừng thông đến nhà nạn nhân thăm dò.
Kê nòng súng vào kẽ hở của ván gỗ để ra tay.
Anh ta giấu súng tại một nhà dân cách hiện trường 100 mét.
Sau đó về nhà đón Tết.

Aperto.
khi súng kết thúc
Cái bà này là.
Làm.
Tôi.
Tôi mới đi vào.
sau đó tôi đến nhà văn súng
Tôi cất giữ ở.
Ngoài hang được.
Mấy năm rồi. Sau đến 30 Tết.
Tôi đi.
Cái ly ván nó.
Mẹ không không.
Giờ 20 phút.
Ngày 30 Tết năm 2013.
Chỉ vì thiếu hiểu biết mà Hà Văn Phương đã ra tay sát hại Lò Thị Trềm, người làm nghề thầy cúng.
Khi biết mình bị bệnh không phải do bị thả ma, Lò Văn Phương tỏ ra hối hận, nhưng mọi việc đã quá muộn.
Thủ tục cúng ma và tin vào ma trời của đồng bào dân tộc khi bị đẩy đến mức mù quáng bao giờ cũng để lại những hậu quả đau lòng.
Vụ án đã khép lại, bản Liêm Thái đã trở về vẻ bình yên.
Và cũng từ đó, bà con bản Lìm Thái sẽ không ai tin vào ma chay.
Các chiến sĩ công an đã trả lại cái Tết ấm áp cho bà con trong những ngày đầu xuân năm mới.
Ngày 15 tháng 2 năm 2018, tức ngày cuối cùng của năm âm lịch.
Khi người dân đang vội vã tất bật.
Chuẩn bị những công việc cuối cùng để đón Tết Nguyên đán.
Thì một vụ giết người gây chấn động dư luận được phát hiện bởi một người giao hàng thực phẩm tại ngôi nhà của hai vợ chồng ông bà Mai Xuân Trinh, 46 tuổi, và vợ là Mai Thị Hồng, 37 tuổi, ngụ tại khu phố 8, phường Bình Hưng Hòa, quận Bình Tân, thành phố Hồ Chí Minh.
Nhân chứng đầu tiên đến hiện trường cho biết, khi mang đồ cúng cho gia đình ông Trinh bà Hồng đã phát hiện sự việc.
Ngay sau đó đã đi trình báo cơ quan chức năng.
Buổi sáng thì mình tôi đi mang hai con gà lên nhà chú Chinh nhưng mà không có ở nhà.
Rồi tôi có gọi điện thoại nhưng không liên lạc được.
Thì mới mang qua nhà kế bên, nhà cô Bảy kế bên rồi gửi, nhưng mà nhà cô Bảy đã đầy cho tủ rồi.
Thì tôi đi mang quay trở ngược lại để mang về nhà cắt.
Nhưng mà về đến cửa thì tự nhiên nhìn thấy cái khóa nó không có bóc khóa.
Thì tôi chạy về để tính là mang cái khóa, nghĩ là nhà chú đi đâu sắm.
Đồ Tết cho nên là mới tính là mang cái khóa lên để bóp lại ổ khóa.
Nhưng mà nghĩ là tại nhà chú có con chó rất dữ cho nên là không có sợ cho lắm.
Thì mới đi về rồi gọi điện thoại cho nhiều người lắm mà không ai bốc máy được.
Nhận được tin báo, lãnh đạo phòng nghiệp vụ của Công an tp Hồ Chí Minh và đích thân Thiếu tướng Phan Anh Minh.
Phó giám đốc đã đến hiện trường trực tiếp chỉ đạo điều tra.
Tiếp cận hiện trường, lực lượng công an đánh giá đây là vụ giết người, cướp tài sản với tình tiết hết sức dã man.
Thi thể của vợ chồng anh Trinh và ba con nhỏ gồm một bé trai 13 tuổi và hai bé gái lần lượt 11 tuổi, 6 tuổi.
Được phát hiện nằm dài rác ở các phòng khác nhau trong ngôi nhà.
Hai con dao dính máu ở hiện trường, một số tài sản bị mất như điện thoại di động, xe máy.
Nhà ông Trinh bà Hồng có nuôi một con chó béc dê rất hung dữ.
Phản ứng dữ dội khi có người lạ tiếp cận.
Công an phải đánh thuốc mê mới tiếp cận được bên trong.
nhưng suốt thời gian từ một nghìn chín trăm hai mươi ba
Từ lúc gia đình ông Trinh còn tưng bừng tiệc tất niên cho đến khi phát hiện vụ việc.
Hàng xóm không hề nghe tiếng chó sủa.
Từ đó, công an xác định hung thủ là người quen thân nên mới dễ dàng gây án mà không bị phát hiện.
Mặt khác, hung thủ đã sát hại cả nhà, thậm chí là đứa bé 6 tuổi.
Có thể do quen mặt, muốn giết người bị đầu mối.
Cơ quan cũng giả soát hàng loạt camera an ninh ở khu vực xung quanh.
Khoanh vùng nghi can.
Nhắm vào người ra vào khu vực nhà ông Trinh vào đêm ngày 27.
Dạng sáng ngày 28.
Lấy lời khai của hàng xóm để nắm bắt thông tin quan trọng.
Những người sống lân cận khu vực nhà nạn nhân cho biết.
Gia đình ông Trinh tổ chức tiệc tất niên chiều 27 Tết.
Họ không thấy hai người làm công lâu năm của gia đình.
Chỉ thấy một thanh niên mới được ông Trinh nhận vào làm có mặt.
Người thanh niên này hàng xóm ít tiếp xúc, da ngăm đen.
Từ nhiều tình tiết.
thiếu tướng phan anh mới nhận ra công việc của ông trinh
Anh Minh chỉ đạo tập trung vào nhóm người làm công cho gia đình ông Trinh.
Và cuối cùng lộ ra nghi can số 1 là Nguyễn Hữu Tình.
Tuổi, quê ở xã Châu Lăng, huyện Tri Tôn, tỉnh An Giang.
Liên lạc với gia đình của Tình.
Mẹ Tình cho biết.
Tình không về quê ăn Tết và mất liên lạc với con.
Các trinh sát Cục Cảnh sát Hình sự Bộ Công an và Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tp Hồ Chí Minh.
Đã nhắm đến hàng loạt cửa khẩu biên giới ở An Giang, Tây Ninh, Long An.
Tiến hành chốt chặn.
Vì lo ngại nghi can sẽ thoát qua bên kia biên giới.
Trưa mùng 1 Tết Nguyên đán.
Tổ công tác phát hiện Tinh đang ngồi nhậu với bạn tại một địa điểm ở huyện Cần Giuộc, tỉnh Long An.
Có chiếc xe máy của ông Trinh ngay bên cạnh.
Ngay lập tức tổ trinh sát tiếp cận, bắt giữ đối tượng khi hắn không kịp phản ứng. Đi. Tôi có làm gì đâu.
Bị cáo khai lại cho hội đồng xét xử biết.
Trong vụ án này thì bị cáo bị bắt vào ngày nào?
Bị bắt ở đâu?
Bị bắt tại nhà của Lê Minh Khải ạ.
Và bị bắt ngày 16 tháng 2 năm 2018.
Lúc mấy giờ?
Đi tới nhà tiên bằng phương tiện gì?
Xe máy gì?
Có phải là cái xe bị cáo lấy của anh Chinh không?
Vâng, đúng rồi. À.
Một nhẫn kim loại màu trắng có đính hạt màu trắng.
Một đôi bông tai bằng kim loại màu trắng có đính hạt màu trắng.
Một dây chuyền bằng kim loại màu trắng có đính hạt màu trắng.
Tại cơ quan công an, Tình bình thản khai nhận toàn bộ hành vi của mình.
Theo đó, từ tháng 1 năm 2009, ông Trinh cùng với vợ là chị Mai Thị Hồng, 37 tuổi, và ba người con nhỏ sinh sống tại quận Bình Tân.
Đến tháng 8 năm 2017, ông Trinh nhận Nguyễn Hữu Tình và làm thuê tại xưởng gia công sản phẩm inox.
Tịnh được bao ăn ở tại nhà gia chủ với mức lương 4,5 triệu mỗi tháng.
Do anh ta làm việc không hiệu quả, hay chơi game và say xỉn nên thường bị bà Hồng la mắng, định cho nghỉ việc.
Rồi mày lại làm việc uể oải, ảnh hưởng công việc của tao. Cô nói ít thôi. Má nó, nó có bật tôi đây này. Tôi nhắc.
Cô đừng có động đến má tôi.
Tao có thích chửi đấy.
Mày làm gì được tao?
Mày đâu?
Hôm nay tôi nghỉ.
Đứng lại. Ai cho mày nghỉ?
Việc có đang ngập mặt ra.
Mày mà nghỉ thì lấy ai làm?
Mà tao nói cho mày biết nhá.
Mày mà nghỉ á, tháng này tao không ứng lương cho mày.
Mà có khi á, tháng này tao cắt luôn khoản tạm ứng của mày.
Cho mày khỏi chơi game luôn.
Mai cho tôi xin nghỉ.
Tôi đi thăm bà bác nằm viện.
Anh cho tôi gửi lời hỏi thăm bà.
Mà có khi tí tôi ứng cho anh ít lương.
Đi thăm người ốm thì phải có tiền chứ.
Vâng, cảm ơn chị ạ.
Tại sao anh ta xin nghỉ thì được?
Còn tôi thì không.
Tại sao à?
Tại vì anh ấy làm việc chăm chỉ.
Bảo anh tăng ca là anh tăng ca.
Mà có việc chẳng đừng thì anh mới phải nghỉ.
Anh làm một ngày á.
Bằng mày làm 3 ngày ấy.
Bà thiên vị thì có.
Ở đây ai chẳng biết.
Mấy người đấy là đồng hương của bà.
Tao thiên vị đấy.
Ta quý người nào thì ta thiên vị người đấy.
mày không thích thì xin đi
Khoảng đầu tháng 2.
Các nhân viên khác về quê nghỉ Tết.
Chỉ còn Tình ở lại với gia đình chủ.
Tối ngày 12 tháng 2.
Tức là đêm ngày 27 Tết.
Tình nghe vợ chồng ông Trinh nói mình lười.
Và ngủ nhiều khiến hắn tức giận.
Tôi nói cho ông biết nhá.
Ra riêng là kiểu gì?
Tôi cho thằng Tình nghỉ.
Cái loại người gì á mà suốt ngày ngủ.

Lười chảy thây ra xong lại còn hay đòi hỏi.
Bà nói thế nào vừa ứng tiền xong.
Cho nó nghỉ mất toi à?
Mất thì mất.
Ai bảo ông cho là ứng?
Tôi đã định cho nó nghỉ rồi mới không cho nó ứng.
Ông hiểu chưa?
Nhưng mà nó về quê ăn Tết không có tiền.
Giờ không ứng mà được à?
Ông thương người thì cũng thương vừa vừa phải phải thôi.
Tùy từng người hãy thương.
Cái phường bố lão như nó thì ông thương làm gì?
Đến bố mẹ nó còn không thương nổi nó.
Để nó ra ngoài mấy năm rồi.
Ông có thương á?
Thư vợ con ông đây này.
Thôi thôi tôi xin bà đấy, bà đi ngủ đi.
Nói nhiều quá.
Đủ má nó.
Đêm hôm nó còn không cho người ta ngủ.
Mày muốn về quê mày về luôn đi.
Đến rạng sáng hôm sau.
Tình làm rơi viên bi sắt xuống sàn nhà.
Gây tiếng động lớn.
Bà Hồng la mắng.
Hắn lập tức lấy dao đâm nhiều nhát vào ngực bà chủ.
Đẩy nạn nhân ngã xuống sàn.
Vừa phải thôi chứ.
Nghe thấy tiếng vợ la hét.
Ông Trinh chảy ra.
Thì Tình xông đến đâm tới tấp.
Bị cáo đứng tại phòng ngủ.
Đứng tại chỗ ngủ của bị cáo.
Và bà Hồng đứng trước.
Cửa phòng ngủ của bà Hồng.
Thế tại sao 4 giờ sáng rồi mà lại?
Lại có cái việc mà bà Hồng đứng đó.
Bị cáo đứng ở chỗ đó.
Bị cáo không ngủ được.
Nôn nóng đi về quê.
Có cầm viên bi.
Cũng như lời viện kiểm sát đã nói, như bản cáo trạng.
Của Viện Kiểm sát đã đọc.
Bị cáo cầm viên bi đi.
Tới đi lui.
Và tưng hứng viên bi.
Làm cho viên bi rớt xuống sàn gỗ.
Và bà Hồng.
Và bà liên tục chửi.
Bà Hồng liên tục chửi.
Bị cáo đâm ra tức giận.
Và rất tức giận.
Nên mới tấn công bà Hồng.
Thế tại sao bị cáo giết anh Chinh?
Chỉ sợ anh Chinh.
Chống trả lại.
Bị cáo nói rõ là tại sao?
Vì sợ ông Chinh.
Chống trả lại.
Sợ ông Chinh chống trả lại.
Phát hiện tiếng khóc của ba đứa con chủ nhà.
Tinh lần lượt xuống tay.
Ba nạn nhân này.
Gồm bé trai 13 tuổi.
Hai bé gái chỉ mới 11 tuổi.
Và 6 tuổi.
Tử hình, buộc bồi thường cho gia đình bị hại gần 200 triệu đồng.
Tuổi, đối diện với bóng tối ngục tù. Liệu Tịnh
Có hối hận vì hành.
Vi dã man của mình khi đang tâm.
Sự và nghị án được tuyên án, bị cáo được.
Nói lời sau cùng, bị cáo có.